Sau một ngày chuẩn bị thì hai chuỗi cửa hàng Con Cưng và Guardian tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu lên kệ mặt hàng rau củ quả từ chiều tối ngày 17 tháng 7.
Trong ngày, Sở Công Thương thành phố cũng cho biết tiếp tục mở rộng bán thực phẩm.
Tại mặt bằng của nhiều nhà hàng, trường dạy tiếng Anh, tiệm tạp hoa, tiệm hoa.
Để chia lửa cho các kênh phân phối hiện quá tải.
Sở Công Thương tp Hcm xác nhận thành phố thiếu 1.000 tấn rau củ quả mỗi ngày.
Tuy nhiên, nguyên nhân chủ yếu là không đủ kênh phân phối.
Bởi chợ truyền thống và chợ đầu mối đã ngưng hoạt động.
Siêu thị luôn áp dụng nguyên tắc giãn cách số lượng khách mua.
Nên bài toán lớn để cung ứng kịp thời cho người dân là mở rộng điểm bán hàng an toàn.

Thì như vậy là chúng tôi là phải nỗ lực bằng cách là tự xoay sở tìm kiếm nguồn hàng và tổ chức phân phối.
Chúng tôi phải tìm kiếm và kết nối trong một thời gian rất là ngắn.
Do đó là những mặt hàng nào dễ, mặt hàng nào đơn giản, mặt hàng nào có cái khả năng cung ứng tốt thì chúng tôi phục vụ trước.
Chuỗi cửa hàng cho mẹ và bé Con Cưng và chuỗi cửa hàng mỹ phẩm The Guardian.
chính thức lên kệ gần mười loại rau cua
Rau củ quả cơ bản trong chiều ngày 17 tháng 7.
Mỗi loại được gói sẵn với trọng lượng 1 kg để tiết kiệm thời gian mua sắm.
Đồng thời giá niêm yết tại chỗ cho người dân.
Cô đi chợ cô mua được thịt cá, mua chất đầy ba tủ lạnh mà.
Nhà cô chỉ có hai người mà bây giờ cũng ăn sắp hết rồi.
Gần 2 tháng này không dám ra, hôm nay phải đi lên Co.opmart.
Đóng cửa, không dám đi đâu là vì thế này.
Cô chưa có chích ngừa, ở nhà nó không cho cô đi.
Cô mới dám đi đây, tụi cô không có tìm tìm.
Cô đi có mát Nguyễn Đình Chiểu không có, cô chạy đến đây cô thấy đây.
Tụi em nhập là tổng cộng 220 kg.
Là bao gồm có cà chua, cà rốt, cải thảo, chanh dây, hành tây.
Khoai lang, bông cải, dưa leo, bí nhật, khoai tây ạ.
Thường á là tụi em bán một bịch như vậy là sẽ có giá 1 ký.
Nhưng mà nếu mà mấy cái loại như là bắp cải thảo á.
Thì tụi em có thể bán búp nữa cho người ta dễ.
Cái này thì nó bình thường anh, tại vì bán cái này thì cũng có giá đồng giá sẵn.
Thì tụi em chỉ có việc đem và gói cho khách theo tiền thôi à.
Nên cũng không có gì.
Trong ngày 17 tháng 7, Sở Công Thương tp Hcm đã vận động thêm các chuỗi hệ thống.
Mỹ phẩm The Face Shop, chuỗi nhà hàng Pizza 4P, chuỗi Anh Văn Yola Hoa Yêu Thương.
Sẵn sàng chuyển đổi tạm thời công năng, sử dụng các kho sẵn có.
Cùng tham gia cung ứng rau củ quả, thực phẩm và hàng thiết yếu khác.
Phục vụ nhu cầu người dân.
Kế hoạch của sở là có 1.000 điểm bán hàng lưu động khắp thành phố.
Đồng thời chợ đầu mối Hóc Môn cũng đang chuẩn bị phương án.
Dự kiến đưa điểm trung chuyển tại chợ này đi vào hoạt động trong ít ngày tới.
Sở Công Thương tp hcm và Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn đã thống nhất phương án bố trí địa điểm.
Và chuẩn bị tổ chức điểm tập kết trung chuyển hàng hóa của chợ.
Giải quyết bài toán phân phối thực phẩm hiện nay.